Nhằm chuẩn bị cho nội dung chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Chiều nay ngày 26 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu Quốc hội.
Thuộc đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ đã tiếp xúc cử tri quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri quận Cái Răng đánh giá cao hoạt động của Quốc hội nói chung.
Và hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ nói riêng.
Trên tinh thần đó, cử tri kiến nghị Quốc hội và Chính phủ cần tăng cường kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ vấn đề khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Tình trạng xuống cấp về đạo đức trong giáo viên học sinh trong thời gian gần đây.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hoan nghênh và ghi nhận.
Những ý kiến đóng góp của bà con.
Qua đó, Chủ tịch Quốc hội lần lượt giải trình một số nội dung quan trọng mà cử tri quan tâm.
Đồng thời, Chủ tịch Quốc hội cũng nhắn nhủ lãnh đạo cử tri quận Cái Răng tiếp tục đoàn kết.
Lao động, sáng tạo, đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội của địa phương cũng như thành phố Cần Thơ.